Quốc hội đã thông qua luật cảnh sát biển Việt Nam.
Luật nêu rõ, Cảnh sát biển Việt Nam là lực lượng vũ trang nhân dân, lực lượng chuyên trách của nhà nước.
Làm nòng cốt thực thi pháp luật và bảo vệ an ninh quốc gia, trật tự an toàn trên biển.
Luật Cảnh sát biển Việt Nam có 8 chương 41 điều.
Luật quy định, Cảnh sát biển Việt Nam có chức năng tham mưu cho Bộ trưởng Bộ Quốc phòng ban hành theo thẩm quyền.
Hoặc đề xuất với Đảng, Nhà nước về chính sách pháp luật bảo vệ an ninh quốc gia, trật tự an toàn trên biển.
Bảo vệ chủ quyền, quyền chủ quyền, quyền tài phán quốc gia trong vùng biển Việt Nam.
Quản lý về an ninh trật tự an toàn và bảo đảm việc chấp hành pháp luật Việt Nam.
Điều ước quốc tế mà nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam là thành viên, thỏa thuận quốc tế theo thẩm quyền.
Luật cũng quy định, ngoài các trường hợp nổ súng quân dụng theo quy định của luật quản lý.
Sử dụng vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ khi thi hành nhiệm vụ đấu tranh phòng chống tội phạm.
Vi phạm pháp luật, bảo đảm an ninh trật tự an toàn.
Cán bộ chiến sĩ cảnh sát biển Việt Nam được nổ súng vào tàu thuyền trên biển.
Trừ tàu thuyền của cơ quan đại diện ngoại giao, cơ quan lãnh sự nước ngoài, cơ quan đại diện tổ chức quốc tế.
Tàu thuyền có chở người hoặc có con tin để dừng tàu thuyền thuộc một trong các trường hợp.
Đối tượng điều khiển tàu thuyền đó tấn công hoặc đe dọa trực tiếp đến tính mạng người thi hành công vụ hoặc người khác.
Khi biết rõ tàu thuyền do đối tượng phạm tội điều khiển cố tình chạy trốn.
Khi biết rõ tàu thuyền chở đối tượng phạm tội hoặc chở vũ khí, vật liệu nổ trái phép.
Tài liệu phản động, bí mật nhà nước, ma túy, bảo vật quốc gia cố tình chạy trốn.
Khi tàu thuyền có đối tượng đã thực hiện hành vi cướp biển, cướp có vũ trang.
Theo quy định của điều ước quốc tế mà nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam là thành viên.
Và quy định của pháp luật hình sự cố tình chạy trốn.
Luật này có hiệu lực thi hành từ ngày 1 tháng 7 năm 2019.